Tại tỉnh Lâm Đồng, đồng chí Pani Yathotu, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chủ tịch Quốc hội Lào đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đến thăm và làm việc tại Lâm Đồng. Cùng đi có đồng chí Nguyễn Văn Giàu.
Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Quốc hội Việt Nam.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng đã thông tin với đoàn về tình hình phát triển kinh tế.
Xã hội, quốc phòng an ninh, công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, công tác dân tộc, tôn giáo.
Những kết quả nổi bật trên lĩnh vực sản xuất nông nghiệp, phát triển du lịch của tỉnh Lâm Đồng.
Đặc biệt trong thời gian qua, tỉnh Lâm Đồng đã ký kết nhiều chương trình hợp tác, hỗ trợ.
Giúp đỡ các tỉnh Champasak, tỉnh Polikhamsai và một số địa phương khác của Lào.
Hàng năm luôn có sự trao đổi đoàn đến thăm và làm việc, góp phần thắt chặt mối quan hệ giữa hai đảng, hai nhà nước.
Trước đó, đoàn đã có chuyến tham quan mô hình sản xuất hoa công nghệ cao tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đà Lạt Has Farm.
Và mô hình sản xuất rau công nghệ cao theo phương thức thủy canh, phục vụ du lịch canh nông tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đà Lạt rau thủy canh.
Tại đây, Chủ tịch Quốc hội Lào cho rằng các địa phương của Lào cần tiếp cận và học tập kỹ thuật canh tác nông nghiệp của Lâm Đồng.
Để thúc đẩy nông nghiệp tại Lào ngày càng phát triển bền vững.